Duyên Hải. Sau đây là nội dung công điện. Để chủ động đối phó với áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương Phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đề nghị Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành chỉ đạo thực hiện một số nội dung sau.
Theo dõi, kiểm đếm tàu thuyền, thông báo cho chủ các phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Thường xuyên theo dõi diễn biến của áp thấp nhiệt đới trên các phương tiện thông tin, quản lý việc ra khơi của tàu thuyền, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Duy trì lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để sẵn sàng ứng cứu khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc và thường xuyên báo cáo về Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Như vậy, áp thấp nhiệt đới có khả năng thành bão tại vùng biển Trường Sa đang hướng về Khánh Hòa, Quảng Ngãi.
Hiện nay thì vẫn còn hàng ngàn tàu cá Quảng Ngãi đang đánh bắt trên các vùng biển, đặc biệt là vùng biển Trường Sa.
Lực lượng biên phòng và ngành chức năng đang tập trung kêu gọi tàu thuyền vào bờ tìm nơi tránh áp thấp nhiệt đới.
Những ngày qua, tàu cá ngư dân Quảng Ngãi luôn túc trực có mặt tại vùng biển Trường Sa, khai thác đánh bắt hải sản.
Riêng nghiệp đoàn nghề cá xã Bình Châu, huyện Bình Sơn có gần 200 tàu cá đang đánh bắt hải sản tại vùng biển Trường Sa.
Trước việc xuất hiện áp thấp nhiệt đới, trong chiều tối ngày 11 tháng 9, qua các máy Icom tại cộng đồng.
Nghiệp đoàn nghề cá xã Bình Châu đã kêu gọi tàu thuyền khẩn trương nấp áp thấp nhiệt đới cũng như chạy vào đất liền.
Một số tàu cá chuẩn bị ra Trường Sa đang đánh bắt hải sản cũng tạm dừng lại trước áp thấp nhiệt đới. Đội nghề cá chúng tôi thì vấn đề là thông tin tuyên truyền, liên lạc, kể cả những cái.

Phối hợp với các địa phương và các đài canh tổ chức kêu gọi các phương tiện trên biển vào nơi trú ẩn an toàn.
Tăng cường thông tin về diễn biến của áp thấp nhiệt đới cho chủ các phương tiện đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới có thể thành bão để chủ động thoát ra khỏi hoặc không đi vào khu vực nguy hiểm.
Kiên quyết không để tàu thuyền hoạt động trong khu vực nguy hiểm.
Trạm kiểm soát biên phòng Sa Kỳ đã thành lập một cái tổ.
Kiểm soát là duy trì là trực 24/4 về là cấm các phương tiện đi hành nghề sau khi có quyết định của tỉnh.
Đồng thời là phối hợp chính quyền địa phương là sắp xếp các phương tiện là ngoài địa bàn và trong địa bàn là vào nơi trú tránh an toàn. Cũng bắt đầu từ tối ngày 11 tháng 9, trên đất liền và vùng biển Quảng Ngãi đã có mưa và gió lớn. Thưa quý vị và các bạn, hiện nay nhà ở xã hội, nhà tái định cư là một loại hình nhà ở mang nhiều tính ưu việt, thể hiện sự quan tâm của nhà nước với người có công, cán bộ.

Không chỉ nhà tái định cư tại khu đô thị Đồng Tàu, tòa nhà tái định cư N6, khu đô thị Pháp Vân, Hà Nội cũng rơi vào hoàn cảnh tương tự.
Bà Đinh Thị Đính đã hơn 80 tuổi, nhưng để ra khỏi nhà, bà phải đi bộ 9 tầng và tất nhiên phải có sự giúp đỡ của con cháu.
Bất tiện, mệt mỏi, nên bà tự giam mình trong căn phòng 12 m2 suốt nhiều tháng nay.